Thủ tướng Anh Rishi Sunak mới đây đã bác bỏ thông tin cho rằng London sẽ sớm mở lại các cuộc đàm phán về mối quan hệ với EU.
Nhấn mạnh rằng Brexit đã mang lại những lợi ích và cơ hội to lớn cho nước này.
Tuy nhiên, ông Sunak cũng nhấn mạnh rằng EU sẽ giúp Anh thiết lập các chế độ quản lý phù hợp với tương lai.
Để đảm bảo rằng quốc gia này có thể dẫn đầu trong những ngành sẽ tạo ra việc làm và tăng trưởng trong tương lai.
Trước đó, tờ Sunday Times của Anh đưa tin các bộ trưởng cấp cao nước này đang nghiên cứu một đề xuất mới.
Về mối quan hệ với EU dựa trên thỏa thuận của Thụy Sĩ, có thể mở khả năng tiếp cận thị trường chung.
Báo trên cũng cho rằng điều này có thể liên quan đến các khoản đóng góp hàng năm của Anh cho ngân sách EU.
Nhưng không phải là sự trở lại của quyền tự do đi lại.
Những thông tin này kết hợp với nhận xét của Bộ trưởng Tài chính Jeremy Hunt vào tuần trước.
Rằng ông sẽ tìm cách xóa bỏ phần lớn các rào cản thương mại tồn tại giữa Anh và EU.
Đã gây ra cuộc tranh luận về mối quan hệ kinh tế của Anh với EU.
Nhưng cũng dẫn đến sự tức giận với những người ủng hộ Brexit.